Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa phá nhanh vụ án giết người tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Đối tượng là Đinh Văn Còn, 29 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 10, Công an thành phố Phú Quốc nhận được tin báo phát hiện một xác chết đang phân hủy dưới mương nước.
Trong khu vườn dừa tại ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh trong tình trạng không mặc quần áo và bị một bao cát đè lên.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương, 21 tuổi.
Ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc đã mất tích từ ngày 16 tháng 10.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ nghi phạm là Đinh Văn Còn. Còn thừa nhận đã sát hại chị Phương vì mâu thuẫn.
Khám xét chỗ ở của Còn, công an thu giữ một số vật chứng tăng vật có liên quan đến vụ án.